Vì vậy, mỗi chúng ta cần chủ động xây dựng lối sống lành mạnh từ ăn uống cho đến sinh hoạt để chống lại những mầm bệnh tiềm ẩn xung quanh gây hại cho sức khỏe.